là hình ảnh cho thấy những người điều khiển xe ô tô này đã sở hữu giấy phép lái xe
nhưng sau khi xem clip thì nhiều người phải đặt câu hỏi không hiểu sao họ vẫn vượt qua kỳ thi sát hạch
ngồi sau vô lăng với kỹ năng điều khiển như thế này quả là nỗi ám ảnh với nhiều người tham gia lo thông

Ám ảnh với nhiều người tham gia giao thông. Một trong những lý do khiến các học viên phải tìm đến tâm linh để cầu cúng vượt qua kỳ thi sát hạch.
Chính là xuất phát từ những bất cập trong các quy định về đào tạo, sát hạch lái xe thời gian vừa qua.
Đơn cử như phần thi mô phỏng các tình huống giao thông, nhiều học viên cho rằng quá khác xa với thực tế.
Hay quy định các cơ sở đào tạo phải lắp đặt thiết bị giám sát thời gian và quãng đường thực hành lái xe, DAT.
Nói chung là theo tôi thì mình là lái già rồi thì thấy nó không được thực tế lắm.
Bởi vì này, ví dụ như có những tình huống ấy, với cái phản xạ người lái xe ấy, là người ta sẽ gõ sớm.
Có một cái tình huống cái xe tải đang chở đá, nó rơi vài cái hạt sỏi xuống là tôi đã gõ rồi.
Nếu như mình ở ngoài đường là mình đã xử lý, đã côn, đã phanh rồi.
Thế nhưng mà trong bài đấy thì lại phải đợi nó rơi nhiều nhiều xuống một đoạn nữa mới gõ nó mới có điểm.
Bây giờ rất nhiều cái, ví dụ như bây giờ chúng ta quy định là cái ví dụ cái đát chẳng hạn.
Cái đắt là một người bắt buộc phải chạy bao nhiêu hơn nghìn cây số.
Xong đó mới được là điều kiện đi thi.
Mà trong quá trình mà theo dõi cái đát thì lại phải ghi rõ cái.
Đúng con người để lái xe tôi nghĩ rằng là không cần thiết.
Tôi ngày xưa là tôi học lái xe bên châu Âu là thời gian tôi lái chỉ độ 150 cây.
Mà vẫn lái xe tốt ở trong cả châu Âu và về Việt Nam.
Thế thì rõ ràng là cái phương thức dạy là khác nhau.
Chúng ta cần phải nghiên cứu thay đổi phương thức dạy.
Chứ không cần phải nghiên cứu là gì.
Đẩy cái gọi là cái thời gian chạy thực tế quá dài.
Và chạy thời gian chạy ở trong các cái trường lái cũng quá dài.
Tức là người ta làm thế nào để nâng cao kỹ năng cho học sinh.
Như vậy, với những quy định chưa hợp lý, các trung tâm sát hạch cần có kiến nghị để sửa đổi cho phù hợp.
Còn với mỗi học viên, cần xác định rằng càng học và thực hành nhuần nhuyễn sẽ càng tự tin vào kỹ năng lái xe của mình.
Và như vậy là đảm bảo an toàn cho chính mình và những người tham gia giao thông xung quanh.
Với các trường hợp không học nghiêm túc, không chấp hành các quy định của pháp luật.
Thì đừng trông chờ vào việc cúng bái để thành công.
Ôi.
ôi ôi ôi ôi